Với mong muốn tìm kiếm việc làm thông qua mạng xã hội.
Hai cô gái chưa đầy 16 tuổi đã đi từ Nam Định lên Hà Nội để gặp người môi giới.
Tuy nhiên, hai thiếu nữ đã bị ba đối tượng cấu kết lừa bán vào quán karaoke làm tiếp viên.
Rất may là hai nạn nhân đã được lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn giải cứu. Em có kiếm việc trên mạng thì biết một tài khoản có tuyển người bán.
Thì em rủ chị gái em đi làm cùng. Thế là chiều em với chị gái em lên trên bến xe Mỹ Đình thì có một anh người của chủ quán kia đến đón bọn em ạ.
Bọn em đến cái chỗ công ty của chị đấy, bọn em biết là môi giới rồi.
Xong rồi bọn em vào có nói chuyện nhưng bọn em không chịu làm.
Rồi chị gọi cho một anh đến ạ. Rồi anh bảo là không muốn làm việc không qua môi giới thì để anh giới thiệu cho ở ngoài Hải Dương.
Bọn em không đồng ý đâu, tại là xa.
Rồi anh cứ dụ mãi rồi.
Em với chị em cũng đồng ý ạ.
Đến chân cầu Hiệp, Thái Bình ấy ạ, thì có hai anh đón về đến quán karaoke thì bọn em thấy vậy bọn em sợ.
Bọn em trốn thì tí có một anh quát bọn em, anh đấy cũng có đánh chị em ạ.
Bọn em không biết là bị bán đâu ạ, ra đến Hải Dương nha.
Cái anh mà mua bọn em về mới bảo là tên kia bán bọn em với giá là mỗi người 15 triệu, giờ ở lại làm.
Đủ nợ thì anh cho về ạ.
Nhưng bọn em vẫn nhất định là không làm ạ.
Nên là cái chủ ở Hải Dương đấy quyết định bán bọn em cho bên Lạng Sơn này ạ.
Trên đường di chuyển từ Hải Dương lên Lạng Sơn, hai cô gái đã nhanh trí mượn được điện thoại của tài xế lái xe taxi và liên lạc được cho người thân nhờ trợ giúp.
Sau khi nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn đã nhanh chóng tìm được chiếc xe và giải cứu thành công hai nạn nhân, bàn giao cho đội cảnh sát hình sự công an huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng.
bàn giao cho đội cảnh sát hình sự công an huyện tri lăng tỉnh lạng sơn điều tra làm rõ
Tội phạm mua bán người thì vận chuyển các nạn nhân qua địa bàn tỉnh Lạng Sơn, qua cửa khẩu sang bên Trung Quốc.
Hiện nay thì do tình hình Covid-19 thì các cửa khẩu và đường mòn đã được thiết chặt nên các đối tượng đã chuyển hướng đưa các nạn nhân vào các tỉnh phía Nam.
Nhất là các địa bàn Lào và Campuchia, và đặc biệt là cũng có tệ nạn mua bán người qua nội địa.
Qua sự việc trên cũng cảnh báo đến tất cả các.
Phụ nữ, các.
Toàn quốc khi mà.
Nhận việc làm.
Thì cũng cần phải nghiên cứu rõ.
Địa chỉ nơi làm việc cụ thể.
Để tránh tình trạng xảy ra như vừa qua.
Không phải nạn nhân nào cũng có thể được may mắn như hai cô gái này.
Bởi hiện nay.
Phương thức, thủ đoạn của tội phạm mua bán người.
Ngày càng tinh vi.
Đây cũng là bài học cho những bạn trẻ.
Muốn tìm kiếm việc làm mà chưa tìm hiểu kỹ lưỡng.